Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hữu Huân.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại điều số 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Huân.
Một năm tù, đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho nhà nước hơn 33 triệu đồng.
Ông Nguyễn Hữu Huân được xác định đã có hành vi lấn chiếm đất lâm nghiệp.
Sau đó nhờ người khác đứng ra xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với diện tích lấn chiếm này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông, trong thời gian làm trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Rồi phó giám đốc tại lâm trường Quảng Trực, sau này là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp.
Nam Tây Nguyên tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, ông Nguyễn Hữu Huân đã lấn chiếm hơn 18 ha đất.
Tại Bon Bu Sop, xã Quảng Trực để canh tác và trồng cây lâu năm.
Đến ngày 19 tháng 10 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức đã thu hồi hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đã cấp sai nói trên.